Kết luận giám định của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội ngày hôm nay công bố nguyên nhân của vụ cháy chung cư mini đã khiến cho 56 người tử vong ở phố Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội vào đêm ngày 12 tháng 9.
Theo kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, điểm xuất phát cháy nằm ở khu vực giáp tường phía Nam, cách tường phía đông khoảng 2,3 m, thuộc tầng 1 bên trong khu trung cư mini.
Nguyên nhân gây cháy được xác định do chập mạnh điện trên đường dây dẫn điện tại khu vực bình ắc quy thuộc phần đầu xe mô tô sử dụng động cơ xăng, loại xe tay ga đặt giáp tường phía nam tầng 1 gây ra hỏa hoạn, theo thông báo từ cơ quan điều tra.
Cũng theo kết luận giám định, lửa sau đó cháy lan vào khu vực cáp điện, các hộp container điện gắn trên tường ở tầng 1 và cháy lan ra xung quanh, dẫn đến vụ hỏa hoạn làm 56 người chết.
Trong 4 bình chữa cháy gửi giám định thì có 3 bình chưa được sử dụng và một bình đã được sử dụng.